Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ việc bạo lực học đường ở nhiều cấp học.
Không chỉ là trung học cơ sở, trung học phổ thông, đại học mà có cả ở những cấp nhỏ như là tiểu học.
Khiến dư luận không khỏi đau xót và bức xúc.
Rất nhiều diễn đàn tìm giải pháp đã được tổ chức.
Các trường cũng thành lập các phòng tư vấn học đường để giúp các em tháo gỡ mâu thuẫn ngay từ khi mới chớm.
Nhưng thật đáng buồn là những nạn nhân mới của vấn nạn này vẫn xuất hiện.
Mới đây nhất là vụ việc một nữ sinh lớp 8 bị đánh hội đồng ở Hà Nội.
Trước đó, nữ sinh này hoàn toàn giấu việc mình bị bạo hành.
Vụ việc chỉ bị phát hiện sau khi video clip có liên quan được đăng tải trên mạng.
Các ngành chức năng đang tiến hành làm rõ vụ việc và xử lý.
Ai đúng, ai sai rồi sẽ rõ.
Tuy nhiên, việc bị động chạm, bị tấn công thân thể, tinh thần thì chắc chắn không thể không có hệ lụy.
Hãy cùng cư dân mạng ngày hôm nay lên án để ngăn chặn vấn nạn này.
Phải làm rõ ràng các vụ bạo lực học đường.
Các hình phạt ở trường học không đủ sức răn đe với tình trạng bạo lực học đường.
Cần có hình phạt nghiêm khắc hơn đi vào thực tế.
Trên đường mình đi, chứng kiến nhiều vụ học sinh cấp 3 cầm vũ khí rượt đuổi nhau như phim hành động.
Nhìn vừa run vừa bất lực.
Phụ huynh phải quản lý chặt con em mình, đừng phó thác cho nhà trường, cho xã hội.
Sợ nhất câu, ở nhà con tôi ngoan lắm.
Đó là một số ý kiến của cư dân mạng.
Sau bài đăng của fanpage thông tin chính phủ.
Về văn bản chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Có liên quan đến vụ việc nữ sinh lớp 8 bị đánh hội đồng.
Vừa xảy ra ở huyện Ứng Hòa.
Không chỉ bài đăng này, các thông tin liên quan đến vụ việc.
Nhanh chóng thu hút được sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng.
Theo đó, ngày 19 tháng 5, mạng xã hội lan truyền clip.
Ghi lại cảnh nữ sinh bị nhóm bạn đánh hội đồng.
Ngay trong lớp học với những hành vi bạo lực.
Trong đó, một học sinh trong lớp định can ngăn.
Nhưng cũng lập tức bị lao vào đánh.
Phản ứng gay gắt với nạn bạo lực.
Vốn không thể chấp nhận được trong trường học hiện nay.
Lại đang diễn ra với tần suất ngày càng nhiều.
Hàng loạt câu hỏi đã được cư dân mạng đặt ra.
Sao nạn bạo lực học đường lại nhức nhối đến mức không thể dẹp yên được nhỉ?
Vài ngày lại có một vụ, vì sao lại để như thế?
Làm thế nào để chấm dứt nạn bạo lực học đường đây?
Càng ngày càng thấy nhiều cảnh học sinh đánh bạn quá dã man.
Thực sự là rất sợ.
Đã biết bao nhiêu năm mà nạn bạo lực học đường vẫn xảy ra.
Có phải các cơ quan cần phải ngồi lại?
Xem hướng giải quyết rứt điểm tình trạng này.
Cũng chỉ cách đây vài ngày.
Trên mạng xã hội cũng lan truyền một đoạn clip.
Ghi lại cảnh một nam sinh viên.
Hành hung bạn ở cầu thang trường học.
Dưới sự chứng kiến của nhiều người.
Sau đó, nạn nhân đã phải nhập viện.
Vụ việc khiến không ít cư dân mạng lo lắng.
Về ảnh hưởng tiêu cực của những vụ bạo lực học đường.
Đến sức khỏe và tinh thần của các nạn nhân.
Khi mà nạn bạo lực học đường.
Ngày càng gia tăng về tính chất nguy hiểm.
Và mức độ nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, trong nhiều vụ việc.
Các em không hề chia sẻ chuyện bị đánh.
Với gia đình.
Sự việc chỉ bị phát hiện khi các clip được chia sẻ trên mạng.
Như trong vụ việc ở huyện Ứng Hòa.
Thành phố Hà Nội vừa qua.
Điều này khiến cư dân mạng càng xót xa cho các nạn nhân.
Và lên án mạnh mẽ những hành vi này.
Những vụ bạo lực học đường kiểu này thật nguy hại.
Hậu quả khó lường.
Xử lý nghiêm mới đủ sức gian đe.
Dạo này ngày càng nhiều vụ bạo lực học đường xảy ra.
Nguy cơ mạng không lành mạnh.
Và game online đã đến mức báo động.
Ngấm trong giới học đường.
Nhiều vụ xảy ra nặng thì còn biết.
Còn nhiều vụ con em mình giấu không dám nói thì không biết được.
Những bạn bị đánh kiểu này.
Sau dễ bị ám ảnh về tâm lý.
Và nỗi đau không bao giờ xóa được.
Lại là bạo lực học đường.
Đã bao nhiêu vụ nghiêm trọng ảnh hưởng đến tâm lý.
Sức khỏe các con.
Sau khi liên tiếp có nhiều clip bạo lực học đường.
Được chia sẻ trên mạng xã hội.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Các hình thức xử phạt được đưa ra với các trường hợp vi phạm.
Còn chưa đủ sức răn đe.
Bên cạnh việc tăng cường giáo dục từ phía nhà trường.
Việc tăng các mức phạt cũng là vấn đề được cư dân mạng đề xuất một cách thẳng thắn.
Cần nhanh chóng đưa ra quy định chung.
Để xử lý thật nghiêm những hành vi bạo lực này.
Chứ không thể xử lý theo cảm tính trường được.
Phải có biện pháp mạnh với các cháu để răn đe.
Bạo lực học đường phải kịp thời ngăn chặn, xử lý.
Bên cạnh giáo dục con em chúng ta.
Thì cũng cần có những chế tài xử phạt thích đáng.
Với những hành vi này.
Đây cũng là hồi chuông cảnh báo về sự giáo dục.
Quản lý con em mình của gia đình và nhà trường.
Thời gian gần đây.
Tình trạng bạo lực học đường không chỉ xảy ra.
Ở môi trường thực.
Mà còn xuất hiện nhiều trên mạng xã hội.
Việc bắt nạt dù qua môi trường ảo.
Nhưng cũng đem lại những hệ quả thật.
Là những tác động khó lường về tâm lý các em.
Đây cũng là điều nhiều cư dân mạng lo ngại.
Và mong mỏi sự quan tâm hơn nữa.
của gia đình nhà trường
cũng như toàn xã hội để giải quyết chiến đề vấn đạn này